Chuột rút cơ bắp là một triệu chứng khó chịu, đặc trưng bởi các cơn co thắt gây đau đớn.
Tình trạng này thường xảy ra một cách đột ngột và chỉ kéo dài trong vòng vài giây đến vài phút.
Các nguyên nhân phổ biến gây ra chuột rút cơ bắp thường gặp bao gồm tập thể dục cường độ cao.
Bất thường về thần kinh cơ, mất cân bằng điện giải, sử dụng thuốc, mất nước.
Cách để ngăn chặn chứng chuột rút là kéo căng hoặc xoa bóp cơ bắp và ăn đủ các chất.
Dinh dưỡng quan trọng như kali, natri, canxi và magie.
Những thực phẩm sau đây có thể giúp giảm chuột rút cơ bắp.
Thứ nhất, chuối. Chuối không chỉ là nguồn cung cấp kali dồi dào mà còn cung cấp magie và canxi cho cơ thể.
Đây là 3 trong 4 số chất dinh dưỡng bạn cần để giảm bớt chứng chuột rút cơ bắp.
Thứ hai, khoai lang. Giống như chuối, khoai lang cung cấp kali, canxi và magie.
Khoai lang còn có lượng canxi cao gấp 6 lần so với chuối.
Ngoài ra, khoai tây và bí ngô cũng là nguồn cung cấp cả ba chất dinh dưỡng này.
Thứ ba, quả bơ. Bơ là loại trái cây thơm ngon, béo ngậy, chứa nhiều chất dinh dưỡng có thể giúp ngăn ngừa chuột rút cơ bắp.
Bơ rất giàu kali và magie, hai khoáng chất hoạt động như chất điện giải trong cơ thể và đóng vai trò quan trọng đối với sức khỏe cơ bắp.
Đậu và đậu lăng. Các loại đậu và đậu lăng chứa nhiều magie.
Một cốc đậu lăng nấu chín có khoảng 71 mg magie và một cốc đậu đen nấu chín có khoảng 120 mg khoáng chất này.
Ngoài ra, các thực phẩm này rất giàu chất xơ, có thể giúp giảm đau bụng kinh cũng như kiểm soát lượng đường trong máu và giảm mức cholesterol xấu.
Dưa hấu. Dưa hấu chứa khoảng 90% là nước, vì vậy khi bạn cần thực phẩm cung cấp nước, một cốc dưa hấu sẽ đáp ứng được điều này.
Dưa hấu cũng chứa nhiều kali có thể giúp giảm cơn co thắt.
Sữa. Sữa là nguồn cung cấp chất điện giải tự nhiên.
Như canxi, kali và natri và tốt cho việc hydrat hóa, chứa nhiều protein giúp phục hồi mô cơ sau khi tập luyện.
Rau lá xanh đậm. Rau lá xanh đậm rất giàu canxi và magie.
Hãy thêm cải xoăn, rau bina và bông cải xanh vào bữa ăn có thể giúp ngăn ngừa chuột rút cơ bắp.
Ăn rau xanh cũng có thể giúp giảm đau bụng kinh.
Vì các nghiên cứu cho thấy ăn thực phẩm dầu canxi có thể giúp giảm đau trong thời kỳ kinh nguyệt.
Các loại hạt, giống như đậu và đậu lăng, các loại hạt là nguồn cung cấp magie dồi dào.
Ví dụ, 28 g hạt hướng dương rang có khoảng 37 mg magie, 28 g hạnh nhân rang muối có gấp đôi lượng khoáng chất này.
Cá hồi, đôi khi chuột rút cơ là kết quả của lưu lượng máu kém.
Ăn cá nhiều dầu như cá hồi có thể giúp cải thiện tình trạng này.
Ngoài ra, một phần cá hồi nấu chín có khoảng 326 mg kali và 52 mg natri, giúp giảm chứng chuột rút cơ bắp.
Ngoài cá hồi, bạn có thể thử cá ngừ hoặc cá mòi.
Cà chua có hàm lượng kali và nước cao.
Vì vậy, nếu bạn uống một cốc nước ép cà chua, bạn sẽ nhận được khoảng 15% giá trị kali hàng ngày.
Bạn sẽ cung cấp nước cho cơ thể để ngăn ngừa chuột rút cơ bắp.
Bổ sung nước. Bổ sung nước cho cơ thể cũng giúp ngăn ngừa chuột rút cơ bắp.
Nhưng điều này không có nghĩa là bạn chỉ uống nước.
Lượng nước mà bạn nhận được từ các loại đồ uống khác cùng với trái cây và rau quả cũng được tính vào.
Chỉ nên dùng đồ uống thể thao có chất điện giải, có đường nếu bạn tập thể dục cường độ cao trong một giờ trở lên.